Cứ đến mùa gió mùa đông bắc về là bờ biển Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang lại phải hứng chịu sự thịnh nộ của sóng biển.
Đất liền đã trôi dần theo bọt biển. 47 hộ dân ở ấp Cầu Muống, xã Tân Thành, Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang đang cần phải di rời khẩn cấp.
Đoạn đê biển dài 21 km đã có những đoạn bị sóng biển cuốn mất, rừng phòng hộ vào đến chân đê.
Tình hình sạt lở ven đê biển Gò Công, tỉnh Tiền Giang đang rất quan ngại.
Sóng biển đã xâm thực hàng chục hecta rừng phòng hộ và 14 căn nhà của người dân ấp Cầu Muống và Tân Phú, xã Tân Thành sụp nát theo sóng biển. Ở đây hồi đó là khoảng 41 năm đó, hồi giải phóng vô là trong năm trước hôm sau tôi ra tôi ở rồi đó. Mà hồi đó mấy nước có thể nằm tuốt ở ngoài khoảng chừng 500-600 thước vậy. Là khu vực ở này không có ăn thua.
Việc di rời người dân ấp Cầu Muống, xã Tân Thành ra khỏi vùng sạt lở đã được Ủy ban nhân dân huyện quy hoạch khu tái định cư.
Ủy ban nhân dân tỉnh đã có chủ trương lập dự án khẩn cấp để di rời 47 hộ dân với kinh phí gần 15 tỷ đồng.
Hiện tại Ủy ban nhân dân huyện đang trình Sở Kế hoạch và Đầu tư thẩm định báo cáo đề xuất chủ trương đầu tư.
Vừa qua thì Sở Nông nghiệp cũng đã phối hợp với một số ngành có liên quan và.
Ủy ban dân huyện Gò Công Đông để mà khảo sát là vị trí của 10 điểm sạt lở thì để mà đề xuất xin chủ trương cho đầu tư gấp.
Nếu mà chúng ta đầu tư chậm trễ thì khả năng thì cái sẽ sóng biển sẽ xối ở vào tới chân đê thì bảo vệ cái biển này rất là khó khăn.
Đê biển Gò Công nằm trong dự án nâng cấp đê biển đã được Trung ương cấp vốn.
để thi công với tổng vốn hơn 887 tỷ đồng.
Từ ngày thực hiện dự án nâng cấp đê biển đến nay đã qua nhiều năm và số vốn trung ương cấp về chỉ mới hơn 236,8 tỷ đồng, chiếm 26,9% so với kinh phí đã phê duyệt.
Trước tình hình trên, để bảo vệ đê biển Gò Công, Ủy ban nhân dân tỉnh Tiền Giang đã đầu tư công trình gây bồi, tạo bãi trống gây ngập mặn, chi hơn 56 tỷ đồng xây kè mềm để giảm sóng bảo vệ 1.240 mét đê biển.
Theo số liệu quan trắc của chúng tôi thì.
Từ năm 2018 đến năm 2020 thì cái diện tích rừng á, dự báo nó sẽ mất rừng là khoảng 3.340 m, 3.340 m. Trong đó đó là năm 2018 đó, chúng tôi phải tiến hành là kè là 1.460 m.
Nhưng mà hiện nay trung ương theo cái kế hoạch trung hạn, trung ương hỗ trợ cho tỉnh thì cái kinh phí nó cũng đảm bảo được.
Tuy nhiên cái vấn đề cấp phát thực cấp của các cái năm.
Như là 2017, 2018 thì rất là thấp.
Việc bảo vệ an toàn cho đê biển Gò Công đồng nghĩa với việc bảo vệ ổn định sản xuất cho khoảng 35 hectare đất nông nghiệp.
Và 600.000 người dân đang sinh sống trong vùng ngọt hóa Gò Công.
Vì vậy, Tiền Giang kiến nghị Trung ương hỗ trợ kinh phí để gia cố đê biển cũng như xây dựng khu tái định cư cho dân vùng sạt lở.